Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Trì đã triệu tập hai đối tượng có liên quan gồm Đỗ Mạnh Hoàng và Trần Văn Đức cùng sinh năm 1978 ở tại xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì. Quá trình điều tra xác định, trước đó vào lúc 18 giờ 20 phút ngày 23 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì nhận được tin báo về vụ cháy kho xưởng tại thôn Việt Yên, xã Ngũ Hiệp. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Thanh Trì đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện để tiến hành chữa cháy và cứu hộ cứu nạn. Trong khi đang tập trung lực lượng để chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, Công an huyện Thanh Trì nhận tin báo của anh MHM và anh NVC tố giác bị tấn công trong quá trình tác nghiệp tại vụ cháy nêu trên. Ngay sau khi tiếp nhận tin báo tố giác của hai phóng viên M và C, Công an huyện Thanh Trì đã đến lấy lời khai, xác định nội dung vụ việc và đưa hai phóng viên đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp để kiểm tra, khám các vết thương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Trì đã tiến hành phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì khám nghiệm hiện trường, vẽ sơ đồ hiện trường, chụp ảnh xác định nơi vị trí xảy ra vụ việc, đồng thời tiến hành xác minh làm rõ nhân thân lai lịch của các đối tượng có liên quan. Qua rà soát, Công an huyện Thanh Trì đã triệu tập hai.

Giá mua vàng và giá bán vàng thương hiệu Bảo Tín Minh Châu đang lần lượt là 82,35 triệu đồng trên một lượng và 84,25 triệu đồng trên một lượng, tăng 1,05 triệu đồng chiều mua và 1,25 triệu đồng chiều bán. Phú Quý SJC đang thu mua vàng miếng với giá 82,3 triệu đồng trên một lượng và bán ra 84,3 triệu đồng trên một lượng, tăng 1,1 triệu đồng chiều mua và 1 triệu đồng chiều bán. Mới đây, Ủy ban nhân dân quận 8 vừa ban hành kế hoạch huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh vào các lớp 1, lớp 6 năm học 2024-2025.
Đây là địa phương đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh công bố kế hoạch tuyển sinh lớp 1, lớp 6 năm học 2022-2023.
Theo đó, tuyển sinh vào lớp 1 tại quận 8 chia thành hai đợt.
Đợt 1 ưu tiên tuyển sinh các trường hợp học sinh đang cư trú thực tế trên địa bàn.
Thời gian thực hiện từ ngày 18 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 năm 2024.
Phụ huynh đăng ký tuyển sinh chính thức trên trang tuyển sinh của thành phố tại địa chỉ tuyểnsinhđầucấp.hcm.edu.vn.
Đợt 2, thực hiện tại các đơn vị chưa tuyển đủ học sinh so với chỉ tiêu được bàn giao do Ban chỉ đạo tuyển sinh đầu cấp quận 8 quyết định.
Thời gian thực hiện từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 21 tháng 7 năm 2024.
Phụ huynh đăng ký tuyển sinh đợt 2 tại trang web của thành phố tại địa chỉ tuyểnsinh đầu cấp hcm edu vn.
Tất cả trẻ 6 tuổi trong diện đi học, sinh năm 2018, đang cư trú trên địa bàn quận 8, được huy động vào học lớp 1.
Năm học 2024-2025, quận 8 có 25 trường tiểu học, trong đó có 21 trường tiểu học công lập, một trường chuyên biệt và 3 trường tiểu học ngoài công lập.
Tuyển sinh lớp 6 thực hiện theo chỉ đạo cụ thể đối với từng phường và từng trường trung học cơ sở năm học 2024-2025.
Quy trình tuyển sinh được chia làm hai đợt.
Các trường hợp học sinh đang cư trú thực tế trên địa bàn, đã hoàn thành chương trình tiểu học và trong độ tuổi quy định.
Thời gian đợt 1 từ ngày 18 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 năm 2024, phụ huynh đăng ký tuyển sinh chính thức trên trang web tuyển sinh của thành phố.
Tại địa chỉ tuyển sinh đầu cấp hcm edu vn.
Trên cơ sở các trường chưa tuyển đủ học sinh so với chỉ tiêu được giao, trường hợp cha mẹ học sinh chưa đồng ý với kết quả xét tuyển của nhà trường.
Ban chỉ đạo tuyển sinh đầu cấp quyết định về việc tuyển sinh bổ sung, đồng thời.
Học sinh được phép xét tuyển đăng ký trong giai đoạn này.
Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 21 tháng 7 năm 2024, phụ huynh đăng ký trên trang tuyển sinh của thành phố tại địa chỉ tuyểnsingđầucấp.hcm.edu.vn.
Năm học 2024-2025, quận 8 có 14 trường trung học cơ sở, trong đó có 12 trường công lập và 2 trường tư thục.
Chiều 24 tháng 4, trận mưa đã kéo dài gần một tiếng đồng hồ trên địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, gây nhiều thiệt hại về hoa màu của nông dân.
Đây là trận mưa đá được đánh giá là hiếm gặp trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Lóng Luông cho biết trận mưa đá kéo dài khoảng gần một tiếng.
Hiện chính quyền địa phương chưa có thống kê cụ thể về thiệt hại nhà cửa hoa màu.
Tuy nhiên, ghi nhận ban đầu cho thấy có rất nhiều nhà dân bị thủng mái tôn, đặc biệt là hoa màu, đào mận, cây ngắn ngày bị mưa đá làm dập nát.
Ngày 25 tháng 4, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ.
Ngày 26 tháng 4, phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Từ ngày 27 tháng 4, nắng nóng có xu hướng gia tăng về cường độ ở khu vực Trung Bộ, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và có khả năng mở rộng ra các nơi khác thuộc Bắc Bộ.
Nắng nóng trên cả nước có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.